Tiếp tục lịch trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp xúc cử tri quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, sau khi lắng nghe những ý kiến kiến nghị của cử tri.
Chủ tịch Quốc hội đã thông tin tới cử tri quận Ô Môn về tình hình kinh tế xã hội và nỗ lực của chính phủ.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị lãnh đạo thành phố Cần Thơ quan tâm đến phát triển kinh tế của nhân dân.
Khi diễn biến dịch gặp khó khăn, riêng vấn đề khai.
Sạt lở, Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngành công an thành phố kiểm tra xử lý, tạo niềm tin cho nhân dân.